Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan.
Bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá tại km 44 200 quốc lộ.
9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng.
trú tại huyện cam lộ điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường, trú tại huyện Triệu Phong.
Tỉnh Quảng Trị có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công.